Vĩnh Phúc đã tạm giữ tài xế ô tô gây tai nạn giao thông rồi bỏ trốn khỏi hiện trường, khiến cho hai người phụ nữ thương vong xảy ra vào đêm ngày 17 tháng 4 tại phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên. Đối tượng là Trịnh Xuân Hòa ở xã Cao Minh, thành phố Phúc Yên. Vào khoảng 21 giờ ngày 17 tháng 4, tại tuyến đường tỉnh lộ 305 đoạn qua phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô với hai người đi bộ. Hậu quả là làm một người phụ nữ tử vong và một người bị thương.
Sau khi gây tai nạn, người điều khiển xe ô tô đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua trích xuất camera và sự phối hợp của các lực lượng chức năng, Công an thành phố Vĩnh Yên đã điều tra làm rõ thủ phạm, đồng thời ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Trịnh Xuân Hòa về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của Truyền hình Công an Nhân dân đến đây cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.